Bệnh dịch tả lợn châu Phi đang là nỗi lo lắng đối với tất cả các chủ trang trại, hộ chăn nuôi.
Tại các tỉnh thành phía Nam của nước ta, trong đó có thành phố Cần Thơ.
Cũng đang tập trung triển khai các giải pháp cấp bách nhằm đẩy mạnh công tác phòng ngừa.
Theo đó, Cần Thơ đã ban hành kế hoạch ứng phó khẩn cấp để chủ động tình hình.
Nhất là tăng cường thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh trên gia súc, gia cầm, thủy sản.
Và các bệnh lây truyền từ động vật sang người, lập kế hoạch phương án sẵn sàng vật tư hóa chất.
Kinh phí và nguồn nhân lực để triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đầu tư bổ sung hiệu chỉnh để phục vụ công tác chẩn đoán xét nghiệm, giám sát, điều tra ổ dịch.
Xây dựng cơ sở an toàn dịch bệnh, xây dựng bản đồ dịch tễ và phân tích số liệu trên địa bàn thành phố.
Thành lập đoàn thanh tra kiểm tra của thành phố, quận, huyện để tiến hành thanh kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh động vật.